Những năm trở lại đây thì mỗi dịp Tết đến xuân về, cư dân mạng lại bắt đầu xôn xao với những linh vật được trưng bày ở các tỉnh thành.
Bởi các tạo hình từ độc lạ cho tới ngộ nghĩnh đáng yêu.
Để chuẩn bị cho đón Tết Quý Mão 2023, các địa phương trên cả nước đã dựng những linh vật mèo với muôn vàn nhan sắc.
Đặc biệt khiến cư dân mạng thích thú và không ít chú mèo đã gây sốt trên các diễn đàn cộng đồng mạng.
Những ngày qua, con mèo gây sốt nhất có lẽ là hình ảnh mèo linh vật của huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Hình ảnh linh vật mèo xuất hiện tràn ngập trên báo chí, mạng xã hội với hàng trăm nghìn lượt like và bình luận.
Linh vật mèo có chiều cao 3,1 mét với hình thù dễ thương, đôi mắt ướt long lanh.
Chiếc đuôi cong được cho là ứng cử viên số 1.
Bên cạnh những bức tượng đẹp là vô số kiểu tạo hình độc đáo, lạ của linh vật khiến cộng đồng mạng được dịp cười chảy nước mắt.
Tuy nhận được nhiều ý kiến trái chiều về hình dáng, pho tượng mèo vẫn nhận được sự quan tâm của du khách.
Mang không khí Tết Quý Mão 2023 đến gần với người dân.
Không phải bức tượng nào cũng đẹp, nhưng như thế mới đa dạng.
Mình thấy trí tưởng tượng của những người làm tượng phong phú đấy chứ.
Nhiều em mèo trông rất độc và lạ.
Quan trọng nhất là em linh vật nào cũng mang lại niềm vui, tiếng cười cho mọi người, rất phù hợp với tinh thần ngày xuân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tại đường Hoa Nguyễn Huệ, 70 linh vật mèo được cách điệu đa dạng về kích thước đã được trưng bày.
Đây sẽ là điểm nhấn giúp thành phố Hồ Chí Minh thu hút khách du lịch trong dịp Tết cổ truyền.
Năm nay cũng là năm đánh dấu cột mốc 20 năm đường hoa Nguyễn Huệ.
Người dân và du khách sẽ có dịp chiêm ngưỡng lại toàn bộ 20 linh vật đã từng xuất hiện tại vị trí cổng chào đường hoa trong 2 thập kỷ qua.
Mới xem ảnh thôi đã thấy đẹp, nhất định tôi phải lên thành phố Hồ Chí Minh để trực tiếp ngắm nhìn.
Ngày nghỉ Tết tôi sẽ cùng gia đình tới check-in kỷ niệm.
Đường hoa Nguyễn Huệ năm nào cũng rực rỡ, thật tự hào về thành phố mang tên Bác.
Trên khắp các diễn đàn mạng, hình ảnh linh vật.
Mèo ngộ nghĩnh được chia sẻ, không ít người đăng ảnh chứng minh họ đã vượt hàng chục km để tới chụp ảnh cùng với các bức tượng mèo.
Dù có khen chê gì thì mục đích cuối cùng của linh vật là để tạo ra tiếng cười và niềm vui.
Bằng cách này, cách khác, thông qua hình mẫu linh vật, các địa phương cũng muốn mang sắc xuân đến với mọi người.